Hôm qua, Bộ Y tế đã nhận được bức thư bằng tiếng Việt đề ngày 1 tháng 3 năm 2020 của bác sĩ Rafikot.
Nhân vật được báo Haaretz của Israel đề cập là có vai trò bất ngờ như người đưa ra quyết định.
Chủ chốt trong những nỗ lực đối phó với virus corona ở Việt Nam.
Ông Cốt viết, tôi muốn giải trình và xác nhận lại cụ thể như sau.
Bài phỏng vấn được thực hiện qua điện thoại bằng tiếng Do Thái từ Israel về Việt Nam.
Trong điều kiện đường truyền không được ổn định, dẫn đến việc tiếp nhận không chính xác.
Một vài thông tin trong nội dung đã được đăng tải.
Ngoài ra, nhà báo đã không gửi nội dung để tôi kiểm tra trước khi đăng tải.
Tôi chưa bao giờ phát biểu rằng tôi tham gia tư vấn phòng chống dịch COVID-19.
Cho các cơ quan chức năng chuyên môn.
Ông Cốt cho hay, ông đã liên lạc với nhà báo Linder, người phỏng vấn ông và yêu cầu nhà báo này.
Đính chính những thông tin không chính xác. Cụ thể, xác nhận những thông tin sai lệch.
Và giải trình rõ ngữ cảnh dẫn đến việc hiểu sai và đưa sai thông tin.
Đính chính thông tin cho rằng bác sĩ Cốt.
Tham gia cố vấn cho chính phủ Việt Nam trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngược lại, ông luôn theo sát và thực hiện đúng chỉ đạo của chính phủ Việt Nam.
Đính chính tất cả những thông tin sai lệch hoặc không được đề cập trong nội dung bài phỏng vấn.
Ở cuối thư, ông Cốt viết.
Tôi trân trọng biết ơn sự hỗ trợ, hướng dẫn và lãnh đạo của Bộ Y tế trong giai đoạn dịch bệnh.
Và thành thật gửi lời xin lỗi đến quý bộ về những thông tin sai lệch đã xảy ra.